Sáng nay 13 tháng 5 tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức hội nghị triển khai quyết định của Bộ Chính trị về công tác cán bộ.
Dự hội nghị có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Theo quyết định số 2086, Bộ Chính trị quyết định đồng chí Nguyễn Hồng Diên, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Thái Bình thôi tham gia Ban chấp hành, Ban thường vụ và thôi giữ chức vụ Bí thư tỉnh ủy.
Nhiệm ký 2015-2020, điều động phân công đồng chí giữ chức Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Tân Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Nguyễn Hồng Diên bày tỏ niềm vinh dự khi được phân công nhiệm vụ mới.
Đồng thời khẳng định sẽ phát huy những kinh nghiệm công tác và nỗ lực hết sức mình để hoàn thành tốt nhất nhiệm vụ được giao.